Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong mùa mưa lũ và sốt xuất huyết năm 2017 trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tính đến thời điểm này, cả nước đã ghi nhận gần 60.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 17 trường hợp đã tử vong. Số ca mắc tăng 9,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Và miền Bắc hiện nay thì do biến đổi thời tiết và cái khí hậu nóng sớm, cho nên là sốt xuất huyết cũng có xu hướng gia tăng.
Vậy thì Bộ Y tế có một cuộc họp cũng khá là khẩn cấp, giao ban trực tuyến với cả phía Nam để mà có những cái giải pháp khẩn cấp.
Trước tiên là chúng ta phải phòng bệnh, tức là để không có bệnh xảy ra.
Và khi bệnh xảy ra thì dứt khoát là.
Phải cứu chữa kịp thời và giảm tối đa cái tỷ lệ tử vong.
Tại Hà Nội, một trong những địa phương có số ca bệnh sốt xuất huyết gia tăng nhanh chóng.
Từ đầu năm đến nay, thành phố có trên 6.500 trường hợp, trong đó có 3 ca tử vong liên quan đến bệnh sốt xuất huyết.
Năm nay, mùa mưa đến sớm cộng với môi trường sống bị ô nhiễm là nguyên nhân khiến muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Thông thường, đỉnh dịch sốt xuất huyết rơi vào tháng 9 và tháng 10.
Nhưng năm nay mới tháng 7 mà Hà Nội đã rơi vào đỉnh dịch. Dịch sốt xuất huyết trên địa bàn được dự báo có thể kéo dài đến cuối năm 2017. Với thứ nhất là các cái bệnh mà do lũ lụt và thiên tai thì bộ chúng tôi đã chỉ đạo các vụ cục là sẵn sàng là cấp cho các tỉnh theo nhu cầu các cơ.
Phòng chống dịch, các cái thuốc, hóa chất để mà khử trùng, diệt côn trùng cũng như là vaccine phòng chống các bệnh do vaccine có thể phòng được như viêm não Nhật Bản và các cái thuốc cơ số phòng chống dịch.
Và đặc biệt là các cái bệnh đường ruột và phòng dịch tả, lị, thương hàn, tiêu chảy.
Đối với bệnh sốt xuất huyết ý, thì bệnh do con muỗi Aedes aegypti là con muỗi vằn nó truyền, mà riêng con muỗi này thì thích đẻ nước sạch.
Và cứ nước mưa, nước đọng, nước sạch nó đẻ trứng và.
Cắn vào ban ngày, chích vào ban ngày.
Và bệnh đối với phía Bắc ấy thì gặp người lớn nhiều hơn và biểu hiện là xuất huyết nặng.
Còn miền Nam thì trẻ em nhiều hơn và biểu hiện là giảm tỷ lệ tuần hoàn.
Hiện nay, Bộ Y tế đã ban hành kế hoạch phòng chống dịch năm 2017, chỉ đạo các địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh nguy cơ xảy ra sau lũ, lụt, tổ chức chiến dịch diệt bọ gậy.
Lăng quăng, phòng chống sốt xuất huyết và Zika.
Tăng cường công tác điều trị bệnh truyền nhiễm, bệnh sốt xuất huyết theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Truyền thông hướng dẫn người dân chủ động phòng bệnh.